Tuyến cáp ngầm dài 10 km dưới đáy biển cấp điện cho xã đảo Nhơn Châu, còn gọi là đảo Cù Lao Xanh, thuộc thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định vừa hoàn thành xong.
Công tác đấu nối với hai trạm biến áp tiếp dẫn hai đầu dây đất liền và trên đảo.
Hiện thì đang được tiến hành khẩn trương để có thể sớm cấp điện cho người dân trên đảo.